Tại lễ sơ kết 2 năm thực hiện kế hoạch thỏa thuận hợp tác chiến lược về viễn thông và công nghệ thông tin.
Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau và Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT đã ký kết hỗ trợ xây dựng đô thị thông minh thành phố Cà Mau.
Theo VNPT, đô thị thông minh Smart City là đô thị sử dụng công nghệ thông tin và viễn thông để nâng cao chất lượng sống.
Khả năng làm việc và đảm bảo phát triển bền vững.
Thực hiện thỏa thuận ký kết nêu trên, trong giai đoạn 2015-2020, VNPT sẽ khảo sát đề xuất xây dựng đô thị thông minh cho thành phố Cà Mau.
Đề xuất xây dựng đề án tổng thể và khung đô thị điện tử cho tỉnh Cà Mau.
Chủ động nghiên cứu phát triển, đề xuất các giải pháp thực hiện hoặc thực hiện các vấn đề đặt ra của tỉnh.
Ưu tiên các giải pháp ứng dụng xây dựng khung công nghệ thông tin và truyền thông ICT.
Trong các lĩnh vực ưu tiên như giao thông, y tế, dịch vụ cho con người, an ninh công cộng, nước và nước thải.
Xây dựng, môi trường, chất thải, không khí, năng lượng, phát triển giáo dục.
Sau 2 năm thực hiện thỏa thuận hợp tác chiến lược về viễn thông và công nghệ thông tin.
VNPT đã góp phần giúp tỉnh Cà Mau nhanh chóng hoàn thiện cơ sở hạ tầng công nghệ thông tin và truyền thông.
Phục vụ phát triển chính quyền điện tử tại địa phương và tiến tới là kết nối với bộ ngành trung ương.
Để hình thành chính phủ điện tử phạm vi quốc gia theo nghị quyết 36A của Chính phủ về chính phủ điện tử.